Thái tử Maha Vajiralongkorn vừa chính thức chấp thuận lời mời của Quốc hội và trở thành quốc vương Rama X của vương triều Chakri đã có lịch sử 234 năm.
Đồng thời ông sẽ trở thành nguyên thủ của Vương quốc Thái Lan dưới thể chế quân chủ lập hiến.
Quốc hội Thái Lan đã có một thông cáo cho toàn thể quốc dân về việc lên ngôi của nhà vua Rama X.
Cùng thời gian, các chùa tại thủ đô Bangkok đã đánh chuông gõ khánh để chúc mừng vị quốc vương mới của đất nước.
Trước đó 2 ngày, Quốc hội đã chấp nhận suy tôn Thái tử Maha Vajiralongkorn lên làm quốc vương mới của nước này, kế vị nhà vua Bhumibol Adulyadej quá cố.
Thái tử Maha Vajiralongkorn là con trai duy nhất trong bốn người con của quốc vương Bhumibol Adulyadej, quá cố và hoàng hậu Sirikit.
Nhà vua Rama X sẽ có quyền lực của vị quân chủ để ký ban hành luật, chứng kiến các quan chức tuyên thệ nhậm chức và giữ vai trò nguyên thủ quốc gia của Thái Lan.
Ông cũng là người đứng đầu trên danh nghĩa của quân đội, tòa án và chính phủ.
Lễ đăng cơ của nhà vua Rama X sẽ diễn ra sau lễ hỏa táng nhà vua quá cố vào cuối năm 2000.